Tình quân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và thực hiện chủ trương xây dựng công an xã chính quy của Đảng, Nhà nước và ngành công an. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, tôi xin chân thành cảm ơn, ghi nhận và khen ngợi hành động đẹp, nghĩa tình cao cả mà gia đình ông Hồ Lô, gia đình anh Võ Văn Trung và gia đình anh Hồ Văn Minh đã dành cho lực lượng công an nhân dân. Chúc các gia đình luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công trong công tác và cuộc sống, tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, gia đình cách mạng, giúp đỡ, tạo điều kiện hơn nữa để lực lượng công an nhân dân phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Chào thân ái, Bộ trưởng Đại tướng Tô Lâm. Nhân kỷ niệm 73 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2021, sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và tổ chức hưởng ứng phong trào Tết trồng cây tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng dự có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đoàn đại biểu Công an Nhân dân đã đến dâng hương tại chùa Tứ Giác, nơi khởi nguồn lời dạy thiêng liêng của Bác Hồ với lực lượng công an.
Tại đây, ngày 11 tháng 3 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Công an khu 12, trong đó nêu 6 nội dung về tư cách người công an cách mệnh.
Đoàn cũng đã đến dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà truyền thống khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm 2020, lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc vai trò tham mưu, nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội 13 của Đảng, các sự kiện chính trị quan trọng, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an là một trong những lực lượng tuyến đầu phòng chống đại dịch COVID-19, phòng chống thiên tai, khắc phục hậu quả sau bão lũ, phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại và hợp tác quốc tế của đất nước.